Dự báo từ ngày hôm nay, thành phố Hà Nội và các tỉnh miền Bắc sẽ đón đợt rét đậm rét hại mới.
Từ ngày mai 15 tháng 12, không khí lạnh tăng cường mạnh hơn, nền nhiệt tại các khu vực trên sẽ giảm sâu.
Tới mức rét đậm, rét hại với nhiệt độ thấp nhất là từ 11 đến 14 độ C, vùng núi là từ 8 đến 11 độ C.
Vùng núi cao là dưới 5 độ C và có khả năng xảy ra băng giá.
Để bảo đảm sức khỏe, người dân cần lưu ý triển khai các biện pháp phòng tránh.
Mọi người dân, đặc biệt là những người cao tuổi, khi ra ngoài trời cần mặc đủ ấm.
Nhớ mang theo áo mưa, đeo khẩu trang, tránh không khí lạnh và nước mưa xâm nhập vào cơ thể.
Người dân tuyệt đối không sử dụng bếp than tổ ong để sưởi ấm.
Đồng thời lưu ý kiểm tra an toàn điện trước khi sử dụng các thiết bị sưởi ấm hoặc tắm.
Người dân khu vực vùng núi cần kiểm tra, che chắn kín gió chuồng trại chăn nuôi gia súc, gia cầm.
Hạn chế chăn thả đàn nuôi ra ngoài trời, tăng cường thức ăn tinh và cho gia súc uống nước ấm.